Chi cục Hải quan Cửa khẩu Quốc tế Hữu Nghị tỉnh Lạng Sơn cho biết, chiều ngày 3 tháng 2, 60 xe chở hàng.
Chủ yếu là hàng nông sản thanh long, mít, ớt với số lượng hơn 1.200 tấn đã được làm thủ tục thông quan.
Đây là lô hàng của các doanh nghiệp, chủ hàng tồn lại ở cửa khẩu trong những ngày vừa qua.
Tuy nhiên, trước diễn biến ngày càng phức tạp của dịch bệnh ncov, phía Trung Quốc đang nỗ lực ngăn chặn dịch bệnh.
Vì vậy hoạt động xuất nhập khẩu giữa hai bên được dự báo sẽ tiếp tục gặp nhiều khó khăn.
Các ngành chức năng tỉnh Lạng Sơn khuyến cáo các doanh nghiệp cần chủ động không đưa hàng hóa lên ồ ạt.
Nhằm giảm thiệt hại thấp nhất do ảnh hưởng của dịch bệnh.